Thưa quý vị, chắc hẳn không ít người trong số chúng ta đã từng phải đi chụp phim X-quang. Ngày nay, kỹ thuật này được sử dụng rộng rãi trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Vào ngày này năm 1895, nhà vật lý người Đức Röntgen đã phát hiện ra tia X. Đây là một tiến bộ khoa học quan trọng.
Hiện tượng tương tự vẫn xảy ra.
Điều ấy chứng tỏ loại tia bí ẩn này có khả năng xuyên qua gỗ, qua cả kim loại và một số vật chất khác.
Những tuần sau đó, ông thử nghiệm với tất cả những vật dụng có trong phòng thí nghiệm.
Từ quả kim loại chứa trong hộp gỗ tới cuộn dây điện.
Vì vậy, ông đặt tên cho loại tia đó là tia X.
Sau này người ta hiểu rằng.
Tia X phát ra từ huỳnh quang trên ống, nơi tia cathode va chạm với thủy tinh và bị phân tán ra.
Over the following decades, this same discovery also transformed fields of diverse Thiết bị trên, một tia cathode và một màn hình huỳnh quang, đã được sử dụng trong hàng thập kỷ.
Nhưng trước khi có công trình của Lenard, đối tượng nghiên cứu luôn luôn là các hiệu ứng xảy ra bên trong ống.
Và ánh sáng tử ngoại cực ngắn.
Có thể dùng để giải thích sự mờ đi của các tấm kính ảnh.
Và tia X sớm trở thành một công cụ chuẩn đoán quan trọng trong y học.
Lần đầu tiên cho phép bác sĩ nhìn thấy bên trong cơ thể người mà không cần phẫu thuật.
Năm 1897, tia X lần đầu tiên được sử dụng trên chiến trường quân sự.
Trong chiến tranh Ban Căng để tìm ra các mảnh đạn và vị trí xương gãy bên trong cơ thể bệnh nhân.
Ông ấy muốn xem bàn tay của vợ mình trông sẽ ra sao khi tiếp xúc với những tia sáng bí ẩn này. Professor at the University of Würzburg in Würzburg, Germany.
Với kết quả, tấm phim ghi lại những hình ảnh của toàn bộ cấu tạo xương và cơ của bàn tay.
Giống như hình ảnh của chúng ta nhìn thấy trong các tấm phim chụp X-quang ngày nay.
Đó là tấm ảnh X-quang đầu tiên chụp cơ thể con người.
Các nhà khoa học đã nhanh chóng nhận ra những lợi ích của tia X.
Tuy nhiên mãi về sau, con người mới nhận ra tác.
Hại của bức xạ khi ghi nhận các trường hợp bị bỏng và tổn thương da.
Sau khi tiếp xúc với tia X.
Bao gồm cả giải Nobel vật lý năm 1997.
Nhưng ông vẫn khiêm tốn và không bao giờ tìm cách đăng ký bằng sáng chế.
Ngày nay, công nghệ tia X được sử dụng rộng rãi trong y học.
Phân tích vật liệu và các thiết bị như máy quét an ninh sân bay.